Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai, năm 2020, Đồng Nai sẽ đưa ra đấu giá 20 khu đất vàng.
Tại các huyện Long Thành, Trảng Bom, thành phố Biên Hòa.
Số tiền thu được từ việc đấu giá đất sẽ được dùng để đầu tư vào các dự án trên địa bàn tỉnh.
Khu đất đưa ra đấu giá trong năm nay có tổng diện tích gần 280 ha, giá khởi điểm là hơn 2.350 tỷ đồng.
Dự kiến số tiền thu được từ việc đấu giá đất sẽ cao hơn từ 1 đến 2 lần so với mức giá khởi điểm.
Khu đất này sẽ được giao cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh thực hiện các thủ tục đấu giá công khai.